Để chủ động phòng chống dịch bệnh COVID-19, tỉnh Thanh Hóa đã chuẩn bị 63 cơ sở cách ly tập trung.
Bảo đảm yêu cầu với tổng số 5.671 giường cách ly, trong đó có 1.069 giường tại khách sạn.
Phân bổ tại 27 huyện thị thành phố.
Sau đây là phần tổng hợp công tác phòng chống dịch COVID-19 tại các địa phương của truyền hình nhân dân.
Từ đầu tháng 4, tỉnh Thanh Hóa đã chuyển đổi công năng của bệnh viện phổi thành cơ sở điều trị bệnh nhân.
Mắc covid 19 với 100 trên 500 giường bệnh sẵn sàng tiếp nhận bệnh nhân.
Hiện Thanh Hóa có 576 người đang được cách ly tại tuyến huyện, 183 người tại các khu cách ly tập trung.
Số người về từ vùng dịch được cách ly tại nhà là 1.046 người.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh ở người tỉnh Khánh Hòa đã thành lập trạm kiểm soát liên ngành.
Phòng chống dịch bệnh covid 19 trên quốc lộ 1A có hai điểm.
Trên quốc lộ 26 đoạn qua thị xã Ninh Hòa giáp danh tỉnh Đắk Lắk.
Trên quốc lộ 27 đoạn qua huyện Khánh Vĩnh, giáp danh với tỉnh Lâm Đồng và điểm tại ga Nha Trang.
Trạm có nhiệm vụ kiểm soát các phương tiện xe cơ giới đường bộ, xe mô tô từ tỉnh, thành phố khác lưu thông vào Khánh Hòa.
Bệnh viện Lao và Bệnh phổi Thái Nguyên đã tổ chức trao giấy chứng nhận hoàn thành cách ly tập trung trở về địa phương cho 23 công dân.
Đây là những người có tiếp xúc gần với bệnh nhân nhiễm COVID-19 số 178, là nhân viên của công ty Trường Sinh.
Từ ngày 11 tháng 4, việc khám chữa bệnh cho người dân của Bệnh viện Đa khoa huyện Đại Từ tiếp tục hoạt động trở lại bình thường.
Long An hiện có 46 doanh nghiệp gặp khó khăn với hơn 7.600 lao động tạm nghỉ việc hoặc chấm dứt hợp đồng lao động.
Để giảm một phần khó khăn cho đoàn viên công đoàn, Liên đoàn Lao động tỉnh Long An hỗ trợ mỗi lao động đặc biệt khó khăn.
Bệnh hiểm nghèo, tai nạn lao động, bị nợ lương, mất việc làm do doanh nghiệp thu hẹp sản xuất, được hỗ trợ 1 triệu đồng một người một lần.
Cấp huyện hỗ trợ 500.000 đồng một người một lần.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với anh Đinh Vĩnh Sơn.
Sinh năm 1993, trú tại xã Đạ Loa, huyện Đà Hoai, tỉnh Lâm Đồng.
Về tội đăng tải nội dung không đúng trên Facebook là Đà Lạt có 3 ca nhiễm COVID-19, trong đó có một người tử vong, hai người còn lại đã được cách ly.
Tại cơ quan điều tra, Đinh Vĩnh Sơn thừa nhận hành vi của mình.
Hiện Công an tỉnh Lâm Đồng đang hoàn tất hồ sơ chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đề nghị truy tố xét xử theo quy định của pháp luật.
Từ ngày 1 tháng 4 đến nay, tỉnh Yên Bái đã xử phạt 40 trường hợp với số tiền 75 triệu đồng về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật.
Xử phạt 65 trường hợp với số tiền 13 triệu đồng do không đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Xử phạt một trường hợp bán hàng rong với số tiền 1 triệu đồng và một hộ kinh doanh 5 triệu đồng với tổng số tiền xử phạt 94 triệu đồng.